Trong những năm qua, tỉnh Sơn La luôn quan tâm triển khai có hiệu quả phong trào thi đua dân vận khéo ở tất cả các lĩnh vực, nhất là trong lĩnh vực phát triển kinh tế.
Nhờ đó đã phát huy được sức mạnh của nhân dân, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống của bà con nơi đây.
Toàn tỉnh Sơn La có trên 1 mô hình phát triển kinh tế, trong đó có 645 mô hình tập thể, gần 390 mô hình cá nhân.
Các mô hình dân vận khéo trong phát triển kinh tế được triển khai thực hiện với nhiều hình thức như chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi, phát huy sáng kiến.
Áp dụng khoa học kỹ thuật trong thâm canh, tăng năng suất cây lương thực, cây rau màu, hoa chất lượng cao theo tiêu chuẩn VietGAP.
Chuyển đổi diện tích canh tác cây lương thực kém hiệu quả trên đất dốc sang trồng cây ăn quả theo hướng ứng dụng công nghệ cao.
Gắn với xây dựng chỉ dẫn địa lý, thương hiệu sản phẩm, xây dựng chuỗi sản xuất chế biến tiêu thụ sản phẩm an toàn.